Trong khuôn khổ hội nghị Ngoại trưởng ASEAN năm 2, tại cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Canada.
Chrystia Freeland chiều ngày 1 tháng 8, hai bên hài lòng nhận thấy quan hệ đối tác toàn diện.
Việt Nam Canada tiếp tục phát triển tốt đẹp cả trên bình diện song phương và đa phương.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh Canada là đối tác thương mại quan trọng của Việt Nam.
Hoàn ngành các doanh nghiệp Canada tiếp tục đầu tư vào Việt Nam.
Hai bên nhất trí cần thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại giữa hai nước.
Đồng thời là thành viên của Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương tiến bộ và toàn diện CPTPP.
Hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ nhằm thúc đẩy thương mại tự do.
Hai bên chia sẻ lập trường về các vấn đề an ninh khu vực và nhất trí duy trì an ninh, an toàn.
Tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông, tôn trọng luật pháp quốc tế.
Nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.